Kính chào quý vị khán giả, bây giờ là bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm hai bị cáo gồm Huỳnh Tuấn Duy.
Về tội giết người và tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng và Nguyễn Thanh Tùng về tội giết người.
Theo cáo trạng vào ngày 2 tháng 8 năm 2022, tại quán bia Club 139 trên đường Trần Đại Nghĩa.
Thuộc phường 4 thành phố Vĩnh Long, nhóm bạn của Duy xảy ra đánh nhau với nhóm của Nguyễn Ngọc Phát.
Làm bạn của Duy bị thương. Tức giận, Duy nhờ Tùng trở về nhà lấy khẩu súng rulo đi tìm nhóm của Phát để trả thù.
Duy đã dùng súng bắn vào nhóm thanh niên kia khiến hai người bị thương.
Sau đó Tùng và Duy bỏ trốn đến ngày 3 tháng 8 năm 2022 thì ra đầu thú tại công an thành phố Vĩnh Long.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Huỳnh Tấn Duy 22 năm tù, bị cáo Nguyễn Thanh Tùng 12 năm tù.
Lên Sơn La mua ma túy về để bán kiếm lời.
Hai đối tượng Phạm Tuấn Linh và Đinh Thị Bích Ngọc cùng chú tại phường Đồng Tiến, thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình.
Đã bị công an huyện Vân Hồ của tỉnh Sơn La phát hiện và bắt giữ tại khu vực bản Co Lóng, xã Lóng Luông.
Tăng vật thu giữ gồm 963 viên ma túy tổng hợp, tức là 97,25 gram, hơn 58 gram heroin.
Một xe ô tô, ba điện thoại di động, 1 triệu đồng cùng một số vật chứng liên quan khác.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận lên Sơn La mua số ma túy trên về Hòa Bình bán kiếm lời.
Thì bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.
Được biết, Linh từng có hai tiền án, trong đó có một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Vừa mới chấp hành xong án phạt tù vào năm 2020, nay lại tiếp tục tái phạm.
Hách tài khoản Facebook để lừa đảo hơn 500 bị hại.
Đối tượng Nguyễn Quang Đức, Trần Lê Quang Vũ, Lê Phước Thành, Nguyễn Xuân Dụng.
Cùng chú tại tỉnh Quảng Trị và Trần Việt Long, chú tại tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã bị phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng tạm giữ hình sự.
Thời gian qua, Công an thành phố Đà Nẵng đã nhận được tin báo của nhiều bị hại.
Về việc bị các đối tượng hách tài khoản Facebook chiếm quyền sử dụng.
Rồi mạo danh nạn nhân để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua đấu tranh bước đầu, các đối tượng khai nhận từ tháng 10 năm 2022 đến nay.
Bằng thủ đoạn hách tài khoản Facebook, nhóm này đã lừa hơn 500 bị hại trên cả nước.
Chiếm đoạt số tiền gần 5 tỷ đồng, vụ việc đang được mở rộng điều tra.
Công an huyện Bảo Thắng vừa bắt quả tang 5 đối tượng có hành vi đánh bạc.
Bằng hình thức sóc đĩa tại khu vực đồi câu của Đặng Văn Phong.
Trú tại xã Xuân Quang, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Khoảng 16 h ngày 20 tháng 6, khi đang đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa ăn tiền.
Năm đối tượng Trần Văn Thành, Phạm Thu Hiền, Nguyễn Tiến Chiến, Đỗ Văn Giang.
Và Khương Thị Thượng đã bị công an huyện Bảo Thắng bắt quả tang.
Tăng vật thu giữ là hơn 46 triệu đồng, một bộ bát đĩa, 4 quân vị, một bộ bài.
Năm điện thoại di động cùng nhiều vật chứng khác.
Với hành vi cướp giật tài sản, Lê Văn Khánh trú tại huyện Định Quán của tỉnh Đồng Nai.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mỏ Cày Bắc, tỉnh Bến Tre khởi tố bắt tạm giam.
Trước đó vào ngày 16 tháng 6, Khánh chạy xe máy từ huyện Châu Thành.
Đến xã Thanh Tân, huyện Mỏ Cày Bắc để thăm người thân.
Trên đường đi, Khánh thấy bé gái 9 tuổi đi bộ trên cổ.
Có đeo dây chuyền vàng đã áp sát giật dây chuyền rồi tẩu thoát về hướng thành phố Bến Tre.
Phát hiện sự việc, người dân địa phương đã truy đuổi và bắt giữ Khánh cùng tang vật bàn giao cho cơ quan công an.